Tiên được cấp trên cử về xây dựng phong trào cách mạng ở thị xã Vĩnh Yên là đồng chí Phan Cương và Vũ Duy Cương.
Sau đó, phong trào nhanh chóng lan ra rộng đến xã Tam Đảo, nay là thị trấn Tam Đảo.
Các đồng chí và quý vị thân mến, phía sau tôi đây là chiếc bia tưởng nhớ trận đánh lịch sử diễn ra vào ngày 16 tháng 7 năm 1945.
Giữa đội lực lượng tuyên truyền giải phóng quân Phạm Hồng Thái cùng nhân dân thị trấn Tam Đảo đứng lên đánh chiếm đồn binh Nhật.
Ngay sau đó thì thị trấn Tam Đảo được giải phóng.
Để tưởng nhớ trận chiến này thì sau đó đội tuyên truyền giải phóng quân đã quay trở lại thị trấn Tam Đảo và dựng nên chiếc bia phía sau tôi đây.
Tháng 4 năm 1945, sau khi dự hội nghị quân sự Bắc Kỳ, đồng chí Võ Nguyên Giáp, Tổng chỉ huy Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Đã đến căn cứ của trung đội giải phóng quân Phạm Hồng Thái, gặp đồng chí trung đội trưởng Thạch Sơn và chỉ thị.
Phải đánh Nhật để mở rộng khu giải phóng, chuẩn bị cho cuộc tổng khởi nghĩa, kiên quyết tiêu diệt đồn binh Nhật ở Tam Đảo để chiếm lĩnh, án ngữ vùng cao.
Đồng thời phải tiến hành binh vận trong bảo an binh, lôi kéo họ về với cách mạng, hiệp lực cùng ta đánh Nhật, tranh thủ cả số phạm nhân trong nhà tù đế quốc để họ ủng hộ ta.
Đối với Pháp Kiều và gia đình họ đang bị giam giữ, quản thúc tại đây, cũng cần tranh thủ sử dụng những đồng minh tạm thời này.
Thực hiện chỉ thị của đồng chí Võ Nguyên Giáp.
Từ tháng 4 cho đến tháng 7, lực lượng giải phóng quân Phạm Hồng Thái đã xây dựng được cơ sở quần chúng trong lính bảo an cũng như trong trại tù của nhà tù Nhật Pháp.
Tháng 7 năm 1945, nhận lệnh từ Tổng chỉ huy, trung đội Phạm Hồng Thái đã tiến công tiêu diệt quân Nhật đang chiếm đóng tại Tam Đảo.
Dẫn chúng tôi về nơi diễn ra trận đánh lịch sử của quân và dân Tam Đảo năm nào.
Đồng chí Trần Quang Thà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Tam Đảo.
Người sinh ra, lớn lên và đang tiếp nối truyền thống cách mạng của những người cha chú ruột thịt tham gia vào trận chiến tại đồn binh Nhật này vẫn không giấu khỏi niềm tự hào.
Đây là cái bốt Nhật mà trận đánh ngày 16 tháng 7 do đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đánh, do đồng chí Thạch Sơn làm chỉ huy.
Trận đánh đó ta đã tiêu diệt được 9 tên Nhật, bắt sống một tên và hai tên chạy thoát. Ta thu được rất nhiều vũ khí trang bị để phục vụ cho quân đội sau này.
Trải qua hơn 70 năm.
Đồn Minh Nhật, nơi diễn ra trận đánh lịch sử giải phóng Tam Đảo ngày nào, giờ đã trở thành phế tích.
Nhưng ý nghĩa lịch sử của trận chiến thắng Nhật, giải phóng thị trấn Tam Đảo vào ngày 16 tháng 7 năm 1945 vẫn được cán bộ và nhân dân Tam Đảo như anh Thà trân trọng giới thiệu cho du khách khi đến thăm vùng đất này.
Sau trận đánh đồn binh Nhật giải phóng thị trấn Tam Đảo vào ngày 16 tháng 7 năm 1945.
Thì đến năm 1951, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã lựa chọn Tam Đảo làm sở chỉ huy để chỉ huy chiến dịch Trần Hưng Đạo, hay còn gọi là chiến dịch Trung Du.
Sau cách mạng tháng 8 thành công, quân và dân Tam Đảo lại cùng cả nước bước vào cuộc kháng chiến chống Pháp bền bỉ và kiên cường.
Ngày 6 tháng 2 năm 1947, thực hiện lời kêu gọi tiêu thủ kháng chiến, chấp nhận sự hy sinh gian khổ.
Tam Đảo được lấy làm đất căn cứ, xây dựng thành hậu phương vững chắc.
Cho cuộc kháng chiến của Vĩnh Yên và Phúc Yên, nơi liên lạc với Tuyên Quang và Thái Nguyên.
Ngay sau khi chiến dịch biên giới năm 1950 giành thắng lợi, với mục tiêu giữ vững và phát huy quyền chủ động chiến lược trên chiến trường.
Trung ương Đảng ta tiếp tục chủ trương mở chiến dịch Trần Hưng Đạo, hay còn gọi là chiến dịch Trung Du.
Chấp hành chủ trương của Trung ương Đảng, ngày 30 tháng 11 năm 1950, Đảng ủy Chiến dịch Trần Hưng Đạo được thành lập.
Do Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp làm bí thư Đảng ủy.
Kiêm chỉ huy trưởng chiến dịch.
Ngày 15 tháng 12 năm 1950, Đảng ủy chiến dịch họp quyết định chuyển sở chỉ huy về xã Quân Chu.
Huyện Đại Từ, dưới chân núi Tam Đảo, sau đó chuyển lên đỉnh núi Tam Đảo.
Giới thiệu với hai bạn, chúng ta đang đi trên đường vào cái hầm chỉ huy chiến dịch Trung Du mà do Đại tướng Võ Nguyên Giáp làm Tổng tư lệnh.
Cái hầm này bác chọn để chỉ huy chiến dịch Trung Du đánh núi Đanh.
Thuộc thành phố Hưng Yên ngày nay. Cái hầm này là cái vị trí rất quan trọng.
Nó gắn liền giữa chiến dịch Trung Du và gắn liền với thị trấn Tam Đảo với An Toàn khu Định Hóa, Thái Nguyên.
Việc lựa chọn vị trí căn hầm nằm trên đỉnh một ngọn núi có độ cao sấp xỉ 1.000 mét so với mực nước biển.
Giúp Bộ Chỉ huy chiến dịch từ đây có thể theo dõi tình hình mặt trận ở cả hai hướng Thái Nguyên và Vĩnh Yên.
Bộ chỉ huy lúc ấy gồm có 7 đồng chí, trong đó thì Đại tướng Nguyễn Giáp làm tổng tư lệnh.
Diện tích cái hầm đó khoảng độ hơn 20 mét vuông. Đây là cái khối tường xây, nó dày khoảng 80 phân.
Độ sâu, độ cao này từ dưới kia lên nó khoảng độ 4 m.
Cái hầm này thực chất nó là một cái ga của thời Pháp để lại, xong đó mình tận dụng đó.
Bởi vì cái đây nó quan sát toàn bộ thủ đô Hà Nội và thành phố Vĩnh Yên.
Thị trấn Tam Đảo thì nó có vị trí đắc địa rất quan trọng về quân sự.
Cho nên bác Giáp và các.
Bác trong bộ chỉ huy chiến dịch đã chọn thị trấn Tam Đảo này để nó có cái tầm rất là quan trọng, đó là.
Quan sát và chỉ huy được toàn bộ thủ đô Hà Nội và tỉnh Vĩnh Yên hồi xưa và tỉnh Vĩnh Phúc ngày nay.
Liên quan đến cả an toàn khu Định Xá Tây Nguyên, cũng liên quan đến tỉnh Phú Thọ ngày nay nữa.
Kể là tiến chúng ta có từ đây về đến Hà Nội rất gần.
Mà ngược lại chúng ta cứ đi theo cái đường mòn sang Hoan Thành Phú ăn được khu Định Thái Thánh Nhân có hơn 2 tiếng thôi.
Kết thúc cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, với dân số ít ỏi nhưng thị trấn Tam Đảo có 45 người tham gia bộ đội.
Người tham gia du kích, 130 người tham gia dân công hỏa tuyến, 4 người là liệt sĩ, 2 người là thương binh.
Thị trấn Tam Đảo nơi đây là có 5 điểm gắn với lịch sử cách mạng thị trấn Tam Đảo.
Bao gồm là cái trận đánh đồn binh Nhật ngày 16 tháng 7.

Là cái sở chỉ huy chiến dịch Trần Hưng Đạo năm 1951.
Thứ ba là khu nhà gỗ.
Và thứ tư là cái biệt thự 18A nơi Bác Hồ về làm việc và nghỉ ngơi năm 1955 và 1968.
Và thứ năm là 5 căn hầm chỉ huy nằm ở 5 vị trí khác nhau do Trung ương Đảng ta chọn trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Vậy cuộc kháng chiến chống Mỹ, lịch sử cách mạng của Tam Đảo được ghi dấu như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi ở kỳ 2 của chương trình vào khung giờ này tuần tới.